Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật với các tin tức mới nhất về an ninh trật tự.
Hôm nay, Công an quận Bình Tân phối hợp với phòng nghiệp vụ Công an thành phố Hồ Chí Minh đang lấy lời khai của Dương Hoàng Việt Em.
sinh năm 1982, chú tỉnh An Giang để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó vào sáng cùng ngày, người dân đi chợ ở đường Bùi Văn Long, phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân.
Nhìn thấy một người đàn ông nói chuyện với Việt em, sau đó hai bên xảy ra mâu thuẫn và xô sát nhau.
Bất ngờ Việt Em dùng dao đâm vào người đàn ông trên dẫn tới trọng thương.
Người dân đưa nạn nhân đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng đã tử vong.
Còn Việt Em rời khỏi hiện trường. Sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an có mặt phong tỏa, khám nghiệm hiện trường.
Qua điều tra, công an xác định Việt Em là nghi phạm giết người nên truy bắt.
Sau khi được cơ quan công an cùng người thân vận động, Việt em đã ra đầu thú.
15 năm tù là bản án mà Tòa nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên phạt Đỗ Văn Nhất.
Sinh năm 2000, chú huyện An Biên về tội giết người. Nạn nhân trong vụ án này là Đỗ Văn Dương.
Theo cáo trạng, vào chiều tối ngày 9 tháng 5 năm 2021, sau khi nghỉ đi ghe biển.
Nhất đến nhà người chú ruột ở huyện An Biên để nhậu, lúc này cũng có Đỗ Văn Dương vào nhậu chung.
Trong lúc nhậu, giữa Dương và Nhất xảy ra cự cãi về chuyện mua bán số đề.
Cho rằng Dương đón đường đánh mình nên Nhất đi vào bếp của nhà chú ruột.
lấy cây dao để ra đánh nhau với Dương.
Hậu quả, Dương bị Nhất dùng dao đâm tử vong.
Sau khi gây án, Nhất vứt bỏ con dao rồi bỏ trốn.
3 ngày sau, Nhất đến cơ quan công an đầu thú.
Ngoài mức án nêu trên, hội đồng xét xử còn buộc Nhất bồi thường cho gia đình Dương số tiền 65 triệu đồng.
Và cấp dưỡng cho hai người con của nạn nhân đến năm 18 tuổi.
Bán trái phép ma túy cho một đối tượng nghiện, Huỳnh Hữu Trí, sinh năm 1988.
chú huyện Châu Thành vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Bến Tre phối hợp với công an huyện Châu Thành bắt quả tang.
Làm việc với cơ quan công an, Huỳnh Hữu Trí khai nhận ma túy trên là của Đỗ Minh Tân nhờ bán cho đối tượng nghiện.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Đỗ Minh Tân, lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện bắt quả tang Phạm Hoài Tâm.
Đang tàng trữ trên người 9 gói ma túy đá.
Đồng thời cơ quan công an còn tiếp tục thu giữ 15 gói ni lông chứa các chất tinh thể và chất bột màu trắng.
nghi là ma túy.
trọng lượng khoảng 300 gram.
Ngoài ra tại thời điểm kiểm tra, trong nhà của Tân còn có nhiều đối tượng khác đang tụ tập.
Tất cả đều dương tính với ma túy.
Thưa quý vị, dù đã được cảnh báo nhiều trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Nhưng thời gian qua, trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh vẫn liên tiếp xảy ra nhiều vụ việc người dân bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua các giao dịch.
Trên mạng internet, một phần vì thiếu hiểu biết, một phần vì lòng tham, không ít người vẫn mắc phải bẫy lừa của các đối tượng.
Người thanh niên này vừa bị các đối tượng lừa đảo công nghệ cao chiếm đoạt gần 700 triệu đồng.
Trước đó, tin theo lời mời gọi có thể nhận về từ 30 đến 60% tiền lãi mỗi ngày trên tổng số tiền đầu tư.
Thông qua việc góp vốn vào một công ty tên gọi là Huobi.
Người này đã được một số đối tượng quen biết qua mạng xã hội.
Hướng dẫn chuyển tiền đầu tư.
Thông qua ứng dụng Huobi trên điện thoại di động.
Sau một số lần nhận được tiền lãi với số vốn góp nhỏ, thanh niên này đã tăng dần số tiền đầu tư.
Đến khi tổng số tiền lên đến gần 700 triệu đồng thì tài khoản của anh trên ứng dụng Huobi không thể truy cập được.
Ban đầu thì họ cũng gửi tiền lãi cho tôi, dần dần 1 triệu, 2 triệu lên 10 triệu.
xong rồi họ bảo là đến khi hơn một trăm linh triệu thì họ bảo là bây giờ phải gửi thêm cái này thì mới lấy được
Họ bảo là bây giờ phải gửi thêm cái này thì mới lấy được.
Sau đó thì tôi tiếp tục nạp đến thời điểm hôm nay tôi lên cơ quan công an.
Muốn mong làm sao các anh xem xét điều tra xác minh tìm được đối tượng.
Và cũng cảnh báo cho những người giống như tôi.
Từ đầu năm đến nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ninh đã tiếp nhận hàng chục đơn trình báo.
Của người dân bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản từ 500 triệu đồng trở lên.
Hầu hết là các thủ đoạn cũ nhưng nạn nhân mới.
Các đối tượng lừa đảo thường giả danh.
Nhà mạng, cán bộ ngân hàng gọi điện yêu cầu cung cấp thông tin cá nhân.
Tài khoản để chiếm đoạt tài sản.
Hoặc lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin và nhu cầu kiếm tiền nhanh của bị hại.
Các đối tượng giả mạo tuyển cộng tác viên xử lý đơn hàng cho các sàn thương mại điện tử.
Hoặc kiếm tiền thông qua các sàn giao dịch tiền ảo, vay tiền qua app.
Điểm chung của các bị hại ở đây là nhẹ dạ cả tin.
Tin vào những cái thủ đoạn mà đối tượng đưa ra là có thật.
Chúng tôi cũng đã làm rất nhiều việc để tuyên truyền cho đến người dân.
Chúng tôi đã thông báo, viết những thư ngỏ thông báo đến tổ dân khu phố.
Để các bí thư chi bộ thông báo cho người dân.
Tham mưu cho ban giám đốc công an tỉnh.
Trao đổi với lại Sở Thông tin Truyền thông để chuyển trực tiếp tin nhắn đến người dân.
Để người dân nâng cao cảnh giác.
Thời gian qua, Công an tỉnh Quảng Ninh đã đấu tranh triệt phá.
Một số nhóm đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua các giao dịch trên mạng internet.
Tuy nhiên, do đối tượng lừa đảo thường có sự cấu kết với nhiều đối tượng khác.
Máy chủ phục vụ lừa đảo thường được đặt ở nước ngoài.
Nên công tác điều tra, thu hồi tài sản cho bị hại rất khó khăn.
Mỗi người dân cần nâng cao cảnh giác.
Thận trọng trước các lời mời gọi đầu tư lợi nhuận lớn.
Hãy thông báo cho cơ quan công an gần nhất để được trợ giúp xác minh.
Khi nhận thấy các dấu hiệu lừa đảo.
Tin bão trên đất liền, cơn bão số 3.
Trưa nay, bão số 3 đã đi vào khu vực phía tây nam tỉnh Quảng Đông.
Trung Quốc do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 3.
Tại đảo Bạch Long Vĩ và Phù Liễn, Hải Phòng đã có gió giật cấp 7.
Hồi 13 giờ, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,8 độ Vĩ Bắc,
Độ kinh đông trên khu vực đất liền phía bắc bán đảo Lôi Châu, Trung Quốc.
Cách Móng Cái, Quảng Ninh khoảng 250 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, giật cấp 11.
Bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 130 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24.
Giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây.
mỗi giờ đi được khoảng 25 ba mươi km và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Sau đó tiếp tục suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực vùng núi Bắc Bộ.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6.
Cảnh báo gió mạnh trên đất liền từ nay đến sáng mai.
Khu vực ven biển tỉnh Quảng Ninh khả năng có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Khu vực Hải Phòng, Lạng Sơn khả năng có gió giật cấp 6, cấp 7.
Cảnh báo mưa lớn, từ nay đến đêm mai ở khu vực Bắc Bộ có mưa to đến rất to và rông.
Kèm gió giật mạnh, tổng lượng mưa tích lũy phổ biến từ 100 đến 200 mm.
Có nơi trên 250 mm, Thanh Hóa 50 đến 100 mm, có nơi trên 150 mm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu.
Mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Tiến Minh.
Sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại xã Hùng Việt, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này cao 1m70 và có sẹo thẳng dài 2 cm, cách 1 cm trên trước đầu lông mày phải.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Cẩm Khê.
Tỉnh Phú Thọ là hai đối tượng.
Đối tượng Mai Công Đoàn, sinh năm 1954, hộ khẩu thường trú tại xã Phú Lạc, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng cao 1m68 và có sẹo chấm cách 1 cm trên cánh mũi phải.
Và đối tượng Bùi Quốc Việt, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại phường Nông Trang, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng cao 1m65, da ngăm đen và có sẹo chấm cách 0,5 cm trên trước đầu lông mày trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.